Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang phối hợp với công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Điều tra đối tượng Lê Ngọc Phú Thịnh, sinh năm 1995, trú tại phường Kim Long, tp Huế về hành vi giết người.
Chiều ngày 14 tháng 7, Lê Ngọc Phú Thịnh và một phụ nữ sinh năm 1945 trú tại phường Kim Long, tp Huế.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi cọ.
Thịnh đã dùng cây dựa dài 70 cm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an phường Kim Long cùng với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế.
Nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ Lê Ngọc Phú Thịnh.
Tại khu vực bến thuyền trước đình làng Kim Long.
Được biết, Thịnh là đối tượng đã từng có tiền án tiền sự, có biểu hiện loạn thần.
Năm 2018 và năm 2020 đã được gia đình đưa đi điều trị tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Thừa Thiên Huế.